Kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên của Việt Nam.
Sáng nay, Ban Tuyên giáo tỉnh Ninh Bình đã tổ chức họp báo về triển khai lễ kỷ niệm, kết hợp với tổ chức lễ hội Hoa Lư năm 2018.
Lễ kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cổ Việt được dự kiến tổ chức vào 20 h thứ ba ngày 24 tháng 4 năm 2018.
Tại sân lễ hội, khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng kế hoạch.
Triển khai một cách đồng bộ, chủ động đến tất cả các cấp, các ngành.
Cũng như việc phối hợp với các cơ quan chuyên môn của Trung ương để báo cáo.
Xin ý kiến.

triển khai một cách đồng bộ xây dựng kế hoạch xây dựng kế hoạch